Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến gần, đây là dịp cao điểm người dân từ các thành phố lớn rục rịch chuẩn bị về quê ăn Tết.
Tại bến xe phía Bắc thành phố Vinh hiện đang có 260 phương tiện hoạt động ra vào bến.
Để phục vụ cho người dân đi lại an toàn, thuận lợi dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý.
Ban quản lý bến xe đã có phương án tăng cường 30 đến 40 đầu xe so với ngày thường.
Tại ga Vinh từ đầu tháng 10, nhà ga đã tổ chức bán vé cho các tập thể cá nhân có nhu cầu đi lại trong dịp Tết.
Tại các ga và các đại lý bán vé của ngành đường sắt.
Trong dịp Tết Canh Tý, trung bình mỗi ngày ga Vinh bán khoảng 1.400 vé trên một ngày.
Kể cả vé nằm và ngồi chiều Sài Gòn Vinh và ngược lại.